Theo một thống kê mới nhất do Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh công bố, mức lương của rất nhiều giáo viên đã theo nghề tới 20 năm phổ biến ở mức chỉ là 4 đến 6 triệu đồng một tháng.
Với những người mới vào nghề thì mức lương còn thấp hơn.
Một nghề được tôn vinh là nghề cao quý nhất trong các nghề đang được trả ở một mức lương quá thấp, ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Ba năm theo nghề, 9 năm được chính thức nằm trong danh sách công chức nhà nước.
Chị Hoàng Thị Bích Thủy đang được hưởng mức lương 3,8 triệu đồng một tháng với hệ số 2,5.
Thậm chí đây là thành quả của 4 lần nhận quyết định tăng lương.
Là giáo viên dạy giỏi, được rất nhiều các giải cấp quận, nhưng nó cũng không giúp chị có thêm được thu nhập.
Với những cái nghề giáo thì cái cuộc sống của những người giáo viên thường thì nếu như ai cũng thế, có một cái chút cố gắng và vì những cái tâm huyết với nghề.
Thì họ vẫn say sưa với nghề và chỉ rất.
Mong rằng là các cấp lãnh đạo quan tâm đến ngành giáo dục nhiều hơn nữa để cái đời sống của giáo viên có thể được cải thiện hơn.
Và để cho mọi người có chuyên môn và cái chuyên tâm vào cái việc nâng cao cái nghiệp vụ của mình.
Và dồn hết cái tâm sức và cái tinh thần của mình để mang đến cho các con những cái kết quả tốt nhất.
Dù lương thấp nhưng được như cô giáo Thủy vẫn còn là niềm mơ ước của rất nhiều những thầy cô đang đứng lớp.
Bởi không phải ai cũng được may mắn nằm trong đội ngũ công chức.
Gần 7 năm theo nghề sư phạm, chị Hoàng Thùy Phương, giáo viên môn toán của trường Trung học cơ sở Sơn Đà.
Vẫn đang nằm trong diện hợp đồng thuê khoán với mức lương tối thiểu.
Một tuần 17 tiết dạy, một tháng 68 tiết với thu nhập 1.250.000 đồng một tháng.
Nghĩa là bình quân mỗi tiết dạy, chị Phương được trả 18.000 đồng.
Một số tiền quá ít ỏi so với mức sống hiện nay.
Miễn là ngày nào còn được dạy thì vẫn cứ dạy.
Còn cái việc mà trang trải cuộc sống gia đình hàng ngày thì nó là sự khó khăn chung của tất cả các giáo viên hợp đồng.
Thế nhưng bản thân em thì mình sẽ xoay sở thêm.
Chẳng hạn như là ban ngày mình đi làm, buổi tối thì mình có thể làm việc thêm.
Ví dụ như là cố gắng, miễn là làm sao chỉ cần được đứng với nghề thì ngày nào thì vẫn cứ đứng thôi.
Đứng trên bục giảng đã là may mắn lắm rồi.
Chia sẻ của một giáo viên hợp đồng đang được đứng lớp.
Thấm thía hơn với chị Đoàn Thị Nương.
Năm là giáo viên hợp đồng, nhưng rồi chị lại nhận được quyết định cho thôi việc.
Mất việc luôn là cái kết không báo trước với các giáo viên hợp đồng.
Tấm bằng sư phạm giờ không phải là cái cần câu cơm của chị, mà đàn lợn này mới là kế sinh nhai của gia đình.
Vẫn rất là yêu nghề, yêu lắm.
Cho đến bây giờ thì đến cảm thấy rằng là đi thi biên chế lâu.
Mãi thì không được thì cũng cảm thấy là nó mệt mỏi và cũng muốn muốn ở nhà, tại vì cái mức lương nó bọn mình cũng không được một cái chế độ gì cả, bảo hiểm cũng không được, và thường thì cứ hàng năm nếu như hết hợp đồng sang năm họ không cần thì bọn mình lại phải ở nhà đấy, nên là cũng cảm thấy rất là mệt mỏi và cũng mong rằng là có một cái chính sách nào đó để cho những cái người mới ra trường rồi những giáo viên hợp đồng như bọn mình có một cái cơ hội để thể hiện mình, rồi thì được đi dạy, được theo đuổi cái ước mơ của bọn mình. Bao giờ giáo viên sống được bằng lương? Mục tiêu đã có từ rất lâu với ngành giáo dục, nhưng cho tới thời điểm này vẫn chưa có lời đáp. Có rất nhiều những đề án nhằm nâng cao chất lượng giáo dục, nhưng những thầy cô đang trực tiếp thực hiện công việc nâng cao chất lượng đó thì lại đang nhận mức thu nhập tối thiểu. Câu chuyện thưởng Tết cho giáo viên bằng gói mì.